Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Nghị quyết số 05 của Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 đã chỉ rõ.
Đẩy mạnh cơ cấu lại nông nghiệp gắn với xây dựng nông thôn mới.
Trong đó đã đề cập rõ về việc chuyển đổi mạnh từ sản xuất lấy số lượng.
Làm mục tiêu sang sản xuất nâng cao chất lượng.
Hiệu quả lựa chọn phát triển các sản phẩm, phát huy lợi thế so sánh.
Của từng địa phương, từng vùng và cả nước.
Chủ trương đó đã được triển khai thực hiện ở Thái Nguyên.
Với thế mạnh nổi bật là cây chè.
Xã Phúc Trìu, thành phố Thái Nguyên, từ nhiều năm qua.
Nơi đây được xác định là vùng chè lõi của tỉnh.
Vừa trồng chè, vừa sản xuất, chế biến và bán ra thị trường.
Cây chè được xác định là thế mạnh của xã.
Đem lại thu nhập cao cho người nông dân.
Gia đình anh Ninh đang canh tác trên một mẫu rễ chè 4 đến 5 tuổi.
Được khoảng tạ 3 đến tạ 5 chè.
Việc canh tác đem lại thu nhập cho anh mỗi năm khoảng 200 triệu đồng. Nói chung là ở nhà nông nông thôn này thì nó chủ yếu là cây chè, ngoài cây chè ra thì cũng không có gì cả. Nói chung cây chè thì cho thu nhập cũng là ổn định. Bên hội nông dân thì nói chung về cây giống chẳng hạn.
Để thực hiện mô hình nông thôn mới thành công.
Xã Phúc Trìu thực hiện hai dự án là tưới chè đông và chế biến tiêu thụ chè.
Năng suất đạt 160 tạ một hectare, tăng 80 tạ một hectare so với năm 2005.
Sản lượng chè búp tươi đạt trên 5.500 tấn.
Trung bình mỗi năm, toàn xã trồng mới cải tạo được từ 10 đến 30 hectare chè cành.
Xã đã có 80% diện tích là chè giống mới.
Không chỉ cho năng suất, sản lượng vượt trội.
Mà chè giống mới cũng được thị trường ưa chuộng với giá thành cao hơn.
Trước đây, bà con bán chè chỉ với giá trên dưới 100.000 đồng một kg.
Thì nay đã nâng lên trung bình 200 đến 300 nghìn đồng một kg.
Nhờ đẩy mạnh sản xuất chè, đời sống người dân xã Phúc Trìu đã được cải thiện đáng kể.
Hiện tỷ lệ hộ nghèo của xã chỉ còn 2,4.
Trên tổng số 1.685 hộ dân của toàn xã, giảm 6% so với năm 2010.
Hoàn thành xuất sắc mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Chị Thục là giám đốc của một hợp tác xã chè tại đây.
Hợp tác xã của chị đã đầu tư phát triển mô hình thu mua.
Chế biến chè để có năng suất sản lượng cao hơn.
Thu nhập từ chè của hợp tác xã khoảng 8 tỷ đồng một năm.
Năm tới chị Thục sẽ đầu tư nhà xưởng và mở rộng sản xuất.
Thu nhập thì so với trước đây thì nó có tăng thêm một chút.
Nhưng các hộ thì cũng làm được xây nhà rồi mua xe rồi làm được một số thứ.
Đảng ủy rồi từ xã đến thành phố, sở ban ngành đã có hỗ trợ nhiều.
Ở tỉnh cũng hỗ trợ cho hợp tác xã để phát triển ra thị trường nhiều.
Việc canh tác sản xuất chè có nhiều thuận lợi về tài nguyên thiên nhiên.
Đất đai, khí hậu, môi trường phù hợp cây chè, nguồn lao động giàu kinh nghiệm và thạo nghề chè.
Tuy nhiên, xã vẫn cần phải giải quyết nhiều khó khăn về cơ chế hỗ trợ, chính sách.
Tuy đã được hỗ trợ nhưng người dân vẫn gặp phải khó khăn về nguồn giống chè.
Và chưa rõ ràng về quy trình sản xuất chè sạch, chè an toàn.
Phân bón và thuốc trừ sâu trôi nổi trên thị trường chưa được phân biệt thật giả.
Do đó bà con khó xác định được nguồn mua, ảnh hưởng đến chất lượng chè.
Công cụ sao biến đã được đầu tư nhưng vẫn cần công nghệ hiện đại hơn.
Người làm chè vẫn chưa có đầu ra ổn định, chủ yếu mang ra chợ bán.
Chưa xuất khẩu được và chỉ bán ở trong nước.
Với chủ trương của địa phương cũng như là chúng tôi đang chỉ đạo nhân dân.
Và đề nghị tỉnh với thành phố đang hỗ trợ đưa cái đề án, tức là cái phát triển nông nghiệp.
Công nghệ cao vào sản xuất để nhằm nâng cao giá trị sản phẩm.
Cũng như là làm sao sản xuất ra sản phẩm chè sạch, chè an toàn.
Trên cơ sở đó để góp phần nâng cao đời sống nhân dân địa phương.
Để có được thành công trong xây dựng nông thôn mới nhờ tập trung vào mũi nhọn thế mạnh của vùng chè lõi.
Đảng ủy xã Phúc Triều đã có những chủ trương cụ thể và ra nghị quyết về phát triển thế mạnh chè.
Chỉ đạo sâu sát đến từng hộ nông dân với sự vào cuộc của các tổ chức đoàn thể.
5 năm trở lại đây, nhờ được tham gia các lớp tập huấn trồng và chăm sóc chè.
Các mô hình sản xuất chè an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP.
Nên nhận thức của người dân đã có nhiều thay đổi.
Bà con đã mạnh dạn trồng những giống chè mới, áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Và quan trọng hơn là nắm bắt được nhu cầu của thị trường tiêu dùng.
Nên đã sản xuất được những sản phẩm chè chất lượng.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 cũng đã được Đảng ủy tập trung triển khai đến các cái đơn vị.
Đặc biệt là trong đó thì đối với Phúc Trìu chúng tôi là một xã được tỉnh.
Ủy ban dân tỉnh chọn là một cái xã điểm về xây dựng nông thôn mới tiên tiến.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và trong đó thì đặc biệt chúng tôi chú trọng đến cái việc phát triển cây công nghiệp.
Mũi nhọn là cây chè.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng đã chú trọng chỉ đạo tập trung về cái việc phát triển.
Đặc biệt là các cây chè có giá trị năng suất cao, đảm bảo thu nhập cho người dân.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục.
Ban hành các nghị quyết, đặc biệt là chỉ đạo đối với chính quyền, mặt trận Tổ quốc.
Và các đoàn thể phối hợp tuyên truyền vận động nhân dân.
Tiếp tục phát triển đầu tư tập trung cái mũi nhọn vào cái cây chè.
Cây chè đã từng được xác định là cây so đói giảm nghèo.
Và hiện nay đang trở thành cây làm giàu của người dân trong tiến trình xây dựng nông thôn mới ở Thái Nguyên.
Chủ trương phát triển cây chè đã được đưa vào nghị quyết của Đảng bộ xã, huyện.
Để chỉ đạo triển khai cùng với sự vào cuộc của cả.
Thống chính trị.
Việc xác định mục tiêu phát triển vùng chè lõi của tỉnh chính là hành động thiết thực.
Vận dụng linh hoạt thế mạnh của địa phương để thực hiện thành công việc cơ cấu lại nông nghiệp.
Gắn với xây dựng nông thôn mới.